Thực hiện kế hoạch hoạt động đối ngoại năm 2023, đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã dẫn đầu đoàn.
Đại biểu Đảng ta thăm và làm việc tại Ai Cập từ ngày 2 tháng 12 đến ngày 5 tháng 12 năm 2023.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, làm việc, đồng chí Tô Lâm và đoàn đã hội kiến Chủ tịch Thượng viện.
Ai Cập kiêm Chủ tịch Đảng Tương lai Quốc gia NFP, hội đàm với Tổng thư ký Đảng Cộng sản Ai Cập.
Tổng bí thư Đảng Xã hội Chủ nghĩa Ai Cập, làm việc với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Ai Cập.
Thăm đại sứ quán và gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập.
Tại các buổi làm việc, đồng chí Tô Lâm trân trọng cảm ơn sự đón tiếp trọng thị.
Chú đáo mà lãnh đạo các chính đảng, nhà nước và nhân dân Ai Cập dành cho đoàn.
Đánh giá cao uy tín, vị thế của Ai Cập tại Trung Đông, Bắc Phi.
Đồng chí Tô Lâm khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị.
Hợp tác truyền thống với Ai Cập, vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam Ai Cập.
Ngày càng phát triển tốt đẹp trên mọi lĩnh vực, đồng thời đề xuất phương hướng và các biện pháp cụ thể.
Nhằm làm sâu sắc hơn quan hệ song phương trong thời gian tới.
Đồng chí Tô Lâm đã thông báo một số nét khái quát về tình hình Việt Nam.
Nhất là những thành tựu trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sau gần 40 năm đổi mới, khẳng định Việt Nam tiếp tục thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, đa dạng hóa, đa phương hóa, là bạn, là đối tác tin cậy.
Và là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Lãnh đạo các chính đảng, nhà nước Ai Cập hoan nghênh chuyến thăm làm việc của đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Coi đây là sự kiện quan trọng góp phần tăng cường tin cậy chính trị và làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống giữa hai nước.
Ai Cập đánh giá cao vai trò, vị trí của Việt Nam tại khu vực và trên thế giới.
Bày tỏ mong muốn thúc đẩy quan hệ song phương, nhất là hợp tác thương mại đầu tư đi vào thực chất, hiệu quả trong thời gian tới.
Việt Nam Ai Cập nhất trí tiếp tục thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác tốt đẹp, tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Tiếp tục duy trì các cơ chế hợp tác song phương.
Thúc đẩy sớm tổ chức kỳ họp lần thứ 6 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Ai Cập.
Củng cố và nâng cao hiệu quả quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Đảng Cộng sản Việt Nam với các chính đảng ở Ai Cập.
Giữa các tổ chức chính trị xã hội của hai nước.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hiệu quả tại các diễn đàn đa phương quốc tế.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động giao thương.
Tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh theo hướng đa dạng hóa ngành hàng và đảm bảo cân bằng lợi ích của các bên.
Về hợp tác chuyên ngành song phương, hai bên thống nhất đẩy mạnh tham vấn hợp tác đối phó với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống mà hai nước cùng quan tâm.
Hai bên nhất trí tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Phòng chống khủng bố, phòng chống tội phạm, chú trọng trong lĩnh vực an ninh mạng, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy, rửa tiền, đảm bảo an ninh, an toàn cho các hoạt động đầu tư, thương mại, du lịch của mỗi bên, đơn giản hóa thủ tục cấp thị thực cho công dân nước này nhập cảnh nước kia, hoạt động thương mại, đầu tư, học tập, du lịch.
Làm việc với Đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập, đồng chí Đại tướng Tô Lâm đề nghị Đại sứ quán tiếp tục phát huy tinh thần ngoại giao cây tre Việt Nam.
Kịp thời tham mưu cho Đảng, Nhà nước các biện pháp thúc đẩy hợp tác với Ai Cập, đảm bảo cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc.
Với cộng đồng người Việt Nam tại Ai Cập, đồng chí Tô Lâm đánh giá cao sự đóng góp của bà con cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đề nghị bà con chấp hành tốt luật pháp, quy định của nước sở tại.
Tiếp tục là cầu nối quan trọng giữa hai dân tộc Việt Nam, Ai Cập.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh. Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận các kiến nghị trách nhiệm của

thượng tướng trần quốc tỏ ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an và đoàn đại biểu quốc hội tỉnh bắc ninh đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện yên phong
thượng tướng trần quốc tỏ ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an và đoàn đại biểu quốc hội tỉnh bắc ninh đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện yên phong tỉnh bắc ninh

Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao kết quả cuộc thi đạt được. Thứ trưởng đề nghị các tập thể, cá nhân, đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân tham gia cuộc thi.
Vinh dự được trao thưởng hôm nay sẽ trở thành các hạt nhân tiêu biểu gương mẫu trong thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống ma túy.
Các bộ ngành địa phương tiếp tục tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả luật phòng chống ma túy năm 2021 và các văn bản quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành. Tổ chức tập huấn cho lực lượng trực.

thứ trưởng nguyễn duy ngọc đề nghị các tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân
thứ trưởng nguyễn duy ngọc đề nghị các tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân đại diện tiêu biểu cho hàng nghìn tập thể cá nhân
Đổi số của đề án 06, tới nay đã có 13 mô hình đã triển khai, 19 mô hình đang triển khai.
Và 11 mô hình đang trong giai đoạn nghiên cứu phương án thí điểm.
Việc triển khai được mô hình tại Hưng Yên trên nguyên tắc thống nhất, đồng bộ, kế thừa.
Và phát huy thế mạnh của mỗi ứng dụng và phải bảo đảm sự chồng chéo, liên thông dữ liệu giữa các ngành.
Trong đó, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được xác định là dữ liệu gốc.
Đảm bảo 100% công dân trên địa bàn có thông tin, có dữ liệu và thông tin đúng đủ sạch sống.
Và trách nhiệm của các sở ngành phải xác định được.
Đây là một hệ thống cơ sở dữ liệu của các sở ngành tạo nên hệ sinh thái.
Để phục vụ người dân doanh nghiệp và phục vụ sự chỉ đạo điều hành của hệ thống chính trị, đặc biệt của ủy ban tỉnh.
Trong triển khai thực hiện cái việc phát triển và chuyển đổi số với cái đề án 06 là nòng cốt và cái 43 mô hình là cụ thể hóa.
Việc triển khai 43.
Mô hình điểm về tiện ích đề án 06 là giải pháp trọng tâm để thúc đẩy chuyển đổi số.
Với mục tiêu đến năm 2030, Hưng Yên thuộc nhóm 20 tỉnh thành phố dẫn đầu về chuyển đổi số.